Chiều 28 tháng 9, Ban chỉ đạo Cải cách Tư pháp tổ chức phiên họp thứ 10 dưới sự chủ trì của đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Phó trưởng Ban chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương.
Đến dự phiên họp còn có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Tại phiên họp thứ 10, Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương cho ý kiến và đề án.
Xây dựng cơ chế phát triển đội ngũ luật sư, nâng cao năng lực, hiệu quả hoạt động của luật sư.
Đề án xây dựng bộ chỉ số đánh giá của người dân đối với hoạt động tư pháp.
Dự thảo kế hoạch triển khai thực hiện kết luận số 84 ngày 29 tháng 7 năm 2020 của Bộ Chính trị.
Về tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết 49 của Bộ Chính trị khóa 9 về chiến lược cải cách tư pháp đến năm 2020.
Phát biểu chỉ đạo phiên họp, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá cao nỗ lực.
Của Đảng đoàn Luật sư Việt Nam, Hội Luật gia Việt Nam về nâng cao năng lực, hiệu quả hoạt động của luật sư.
Phó Thủ tướng đề nghị Đảng đoàn thực hiện tốt chỉ thị 69, nghị quyết về tăng cường vai trò lãnh đạo của Đảng.
Đối với hoạt động của đội ngũ luật sư, xây dựng chiến lược đoàn luật sư phát triển bảo đảm về chất lượng.
Đạo đức hành nghề luật sư, việc xây dựng bộ chỉ số đánh giá của người dân đối với hoạt động tư pháp.
Lên kế hoạch tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết 49 của Bộ Chính trị cần được thực hiện cẩn trọng.
Bảo đảm tính hiệu quả trên mọi mặt của lĩnh vực tư pháp.